Liên quan đến vụ chuyển nhượng 43 hectare đất thực hiện dự án khu đô thị Tân Phú, tỉnh Bình Dương.
Sáng nay, Tỉnh ủy Bình Dương tổ chức họp báo thông tin ban đầu về dự án.
Tại cuộc họp, cơ quan chức năng khẳng định thanh tra tỉnh Bình Dương đã vào cuộc.
Và sẽ xử lý nghiêm trên tinh thần không bao che.
Theo tỉnh ủy Bình Dương, 43 hectare đất nêu trên ban đầu do Tổng công ty sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương là doanh nghiệp có 100% vốn nhà nước trực thuộc tỉnh ủy Bình Dương quản lý.
Vào năm 2004, tỉnh chỉ cho phép Tổng công ty sản xuất và xuất nhập khẩu Bình Dương.
Liên doanh góp vốn bằng tiền với đối tác để lập ra công ty liên doanh Tân Phú.
Và không cho góp vốn bằng đất, không cho bán, chuyển nhượng 43 hectare khu đất dự án.
Tại cuộc họp, Tỉnh ủy Bình Dương cho biết, hiện cơ quan thanh tra của Bình Dương.
Đang thanh tra làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Khi có kết quả thanh tra, tỉnh sẽ thông tin cụ thể.
Trước đó, có nhiều thông tin cho rằng 43 hectare của dự án khu đô thị Tân Phú.
Có nguồn gốc là đất công nhưng bị một tổng công ty nhà nước bán cho đối tác.
Với giá cực thấp, không thông qua đấu giá, gây thất thoát cho nhà nước.